Được xây dựng từ năm 1958 với tổng chiều dài kinh trục chính hơn 232 km.
Hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải hay còn gọi là sông Bắc Hưng Hải có vai trò đặc biệt quan trọng.
Trong sản xuất nông nghiệp cũng như đối với đời sống của người dân ở một số địa phương.
Thuộc thành phố Hà Nội và các tỉnh Bắc Ninh, Hưng Yên, Hải Dương.
Tuy nhiên, hệ thống thủy lợi này đang bị ô nhiễm hết sức nghiêm trọng.
Kênh Kim Sơn, đầu nguồn hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải phải tiếp nhận lượng nước thải bị ô nhiễm.
Có nguồn gốc từ nước thải công nghiệp, dịch vụ, làng nghề, dân sinh dọc lưu vực sông Cầu Bây.
Chạy qua quận Long Biên và huyện Gia Lâm của thành phố Hà Nội qua cống Xuân Thụy.
Là nguyên nhân chính gây ô nhiễm nguồn nước sông Bắc Hưng Hải.
Khi cống Xuân Thụy mở nước tiêu tưới sông Cầu Bây.
Thì nước sông Bắc Hưng Hải qua địa phận các huyện Văn Giang, Văn Lâm, Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên bị ô nhiễm.
Sau đó toàn bộ hệ thống Bắc Hưng Hải và các kênh nhánh bị ô nhiễm.
Clip người ta quay nên là ở cái khu Sài Đồng là người ta thải ra đấy, khu Gia Lâm Như Quỳnh ấy. Đấy, người ta thải ra từ cái nhánh nhánh nhánh máng, nhánh mương nào đấy.
Nó đặc đặc, nó đổ về đồng quê, lúa nước bơm lên nó đặc như luyên.
Mà nó cứ sùi một bọt như kiểu xà phòng.
Nó có cái mùi nó nồng nặc mà nó gây choáng người.
Viện tưới tiêu cứ người ta có một năm lấy mấy lần.
Xong là người ta đều có các cái văn bản thông báo gửi về.
Nhưng tại cái thời điểm tương đương như bây giờ là người ta khuyến cáo là.
Là không nên sử dụng.
Nước này cho tưới cây trồng.
Nhiều nơi là ô nhiễm là dân người ta không lấy nước thì đành không bơm được nữa.
Cái thứ hai nữa là máy móc nó cứ rỉ hết cả máy móc.
Theo báo cáo của Viện Nước Tưới tiêu và Môi trường đánh giá.
Tổng lượng nước thải các loại xả vào hệ thống Bắc Hưng Hải khoảng 453.000 m khối một ngày đêm.
Gần 100% nước thải sinh hoạt, chăn nuôi, làng nghề.
Và 70 80% nước thải công nghiệp và các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Chưa được xử lý hoặc.
Xử lý không đạt yêu cầu trước khi xả vào công trình thủy lợi.
Cùng với vi phạm về xả thải, từ năm 2012 đến hết năm 2019.
Đã xảy ra 1.038 vụ vi phạm phạm vi bảo vệ công trình thủy lợi trên Bắc Hưng Hải.
Như lập bến bãi, làm nhà kiên cố, san lấp lấn chiếm.
Nhưng chỉ xử lý chưa được đến 300 vụ.
Đặc biệt là một số điểm ô nhiễm trầm trọng nhất là ở Hải Dương.
Kênh T2 của thành phố Hải Dương, rồi kênh Thạch Khê Đoạn Thượng.
Rồi là kênh đường 20.
Của Bình Giang, còn Hải Dương, còn Hưng Yên.
Thì có chân kênh của Trần Thành Ngọ, rồi kênh Đình Dù của Tân Quang.
Còn Hà Nội, đặc biệt là ô nhiễm của Hà Nội là kênh Cầu Bây.
với chiều dài hơn mười hai km
12 cây số và xả thải ra sau đó là qua kênh Cầu Bây.
Xả qua cống Xuân Thụy vào hệ thống Bắc Hải, kênh chính Bắc Hải.
Riêng cái kênh Cầu Bây mà khi xả thải ra thì gây ô nhiễm phải trên 50 cây số kênh chính Bắc Hải.
Ngoài 232 km kênh trục chính, hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải còn có hơn 10.000 km kênh cấp 2 trở xuống.
Do các địa phương quản lý.
Theo lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Các nguồn xả thải từ các nhà máy xuống kênh cấp 2 do các công ty khai thác công trình thủy lợi tỉnh quản lý.
Chảy vào hệ thống kênh trục vẫn chưa quản lý được do nằm ngoài phạm vi quản lý của công ty Bắc Hưng Hải.
Các cấp chính quyền địa phương chưa thật sự quan tâm, không có tổ chức biện pháp ngăn chặn.
Ngay khi phát hiện vi phạm ngay từ đầu.
Sự không rõ ràng, chồng lấn về chức năng nhiệm vụ giữa các cơ quan quản lý nhà nước.
Về cấp phép xả nước thải vào công trình thủy lợi là những nguyên nhân chính gây nên ô nhiễm nặng nề.
Cho dòng sông Bắc Hưng Hải hiện nay.